Tỉnh Hà Giang đang tích cực chuẩn bị cho lễ hội chợ tình Khâu Vai năm 2018.
Đây là lễ hội có ý nghĩa thiết thực trong việc bảo tồn.
Gìn giữ các giá trị văn hóa truyền thống.
Làm phong phú thêm đời sống tâm linh của các dân tộc trên địa bàn huyện Mèo Vạc nói riêng.
Và đồng bào các dân tộc tỉnh Hà Giang nói chung.
Lễ hội chợ tình Khâu Vai năm 2018 sẽ được tổ chức trong 2 ngày.
Từ 11 tới 12 tháng 5, tức từ 26 đến 27 tháng 3 âm lịch.
Tại thị trấn Mèo Vạc và xã Khâu Vai, tỉnh Hà Giang.
Để lễ hội năm nay được thành công, huyện Mèo Vạc đã chỉ đạo các ban ngành.
Đoàn thể các xã thị trấn đẩy mạnh công tác tuyên truyền về 99 năm chợ tình Khâu Vai.
Trên các hệ thống loa đài, trang thông tin của huyện.
Pano, áp phích về các nội dung, địa điểm tổ chức.
Cử cán bộ đưa tin, ghi hình trước trong thời gian diễn ra lễ hội.
Thường xuyên phối hợp với các cơ quan truyền thông.
Giới thiệu về các hoạt động của lễ hội chợ tình Khâu Vai trong và ngoài tỉnh.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Hà Giang đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân thị trấn.
Làm tốt công tác chỉnh trang đô thị, kiểm tra, điều chỉnh bổ sung.
Làm mới các vị trí chỉ dẫn giao thông, đảm bảo giao thông thông suốt trên tất cả các tuyến đường nội địa.
Chỉ đạo phân bố các sản phẩm đặc trưng của địa phương tại các gian hàng trưng bày.
Đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội trước và trong thời gian diễn ra lễ hội.
Tăng cường vệ sinh các trục đường, khu vực thị trấn, sân vận động, đảm bảo mỹ quan đô thị.
Thành lập các đội tình nguyện viên hướng dẫn du khách đến các khu tham quan.
Cơ sở dịch vụ ăn uống, lưu trú, giải trí, chỉ đạo các nhà hàng, khách sạn.
Nhà lưu trú chế biến các món ăn địa phương, bình ổn giá cả các sản phẩm.